Tại Hà Nội, trên 1.000 người yêu chạy bộ đã cùng tham dự cuộc thi chạy cùng người khiếm thị với chủ đề.
Chạy với tôi Together hai nghìn.
Đây là chương trình được tổ chức nhằm hưởng ứng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12 năm 2017.
Và là cuộc thi chạy cùng người khiếm thị lần thứ hai do Trung tâm Hỗ trợ Trẻ em Khuyết tật Hòa nhập Cộng đồng Việt Nam và những người bạn tổ chức.
7 giờ sáng, vườn hoa Lý Thái Tổ ở khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đông vui hơn thường lệ.
Đông vui hơn là bởi có mặt ở đây ngày hôm nay là hàng trăm người khiếm thị cùng những người khuyết tật và không khuyết tật khác.
Đang tích cực chuẩn bị cho cuộc thi chạy cùng người khiếm thị với chủ đề Chạy với tôi Together 2019.
Đến với cuộc thi, người tham gia sẽ cùng người khiếm thị nắm tay nhau chạy ở cự ly 1,7 km hoặc 3,4 km quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Cuộc thi nhằm nâng cao nhận thức về thế giới của người khiếm thị.
Cũng như chia sẻ cách người khiếm thị cảm nhận cuộc sống, tạo cơ hội cho những người khuyết tật và người không khuyết tật đồng cảm và thấu hiểu nhau hơn.
Thực sự tôi rất là vui khi được tham gia cái hoạt động này.
Đây là một hoạt động rất là ý nghĩa, giúp cho cộng đồng và xã hội hiểu thêm về những người khuyết tật.
Chúng tôi là những người khuyết tật và là những cái đối tượng yếu thế, dễ bị tổn thương và cũng rất phấn khởi được các tổ chức và Đảng, Nhà nước và các tổ chức xã.
Tại buổi lễ hưởng ứng chương trình, các đại biểu đã chia sẻ, người khiếm thị nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung vốn chịu nhiều thiệt thòi trong cuộc sống.
Những người khiếm thị không thể nhìn được.
Nhưng trên đường chạy của Chạy với tôi Together 2017, họ được một lần trải nghiệm buổi sáng Hồ Gươm bằng việc cảm nhận được những bước chạy, nhịp tim ấm áp của bạn bè, gia đình và người thân.
Bởi vậy đây không chỉ là một đường chạy thông thường.
Đường chạy được cộng đồng người khiếm thị gọi là đường chạy ánh sáng.
Ngày mùng 3 tháng 12 hàng năm là ngày quốc tế người khuyết tật.
Chính phủ và các cấp chính quyền Việt Nam thì rất là quan tâm đến công tác an sinh xã hội.
Trong đó có những người khuyết tật để động viên họ có điều kiện vươn lên hòa nhập với cộng đồng xã hội.
Chúng tôi là những người khiếm thị Hà Nội mà được tham gia các hoạt động xã hội.
Và nhất là cái sự kiện chạy với tôi hôm nay.
Chúng tôi cảm thấy rất phấn khởi, hào hứng.
Theo số liệu của báo cáo kế hoạch quốc gia phòng chống mù lòa năm 2013.
Việt Nam hiện có khoảng 2 triệu người khiếm thị và có thị lực kém hoặc các bệnh về mắt.
1/3 trong số đó là những người nghèo.
Thiếu cơ hội tiếp cận với những dịch vụ chăm sóc sức khỏe và giáo dục.
Và theo chiến lược quốc gia phòng chống mù lòa đến năm 2020.
Và tầm nhìn đến năm 2030 của chính phủ.
Thì đến năm 2020 sẽ giảm tỷ lệ mù loà xuống dưới 4,5 người trên 1.000 dân.
Đến năm 2030, giảm tỷ lệ mù loà xuống dưới 4 người trên 1.000 dân.
Để thực hiện được mục tiêu này.
Thì việc giúp cộng đồng người khiếm thị được tham gia các hoạt động.
Nhằm xóa bỏ rào cản để hòa nhập cộng đồng là việc làm thiết thực và ý nghĩa.